Tại Đà Nẵng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố vừa bố trí hơn 100 người từng tiếp xúc gần là đối tượng F1 với bệnh nhân mắc COVID-19 về cách ly tập trung tại khu ký túc xá phía tây thành phố, quận Liên Chiểu.
Cùng với công tác cách ly, Đà Nẵng đã đưa ra hàng loạt các chỉ đạo để ổn định tình hình và nhanh chóng khoanh vùng dịch. Những trường hợp F1 trong thời gian cách ly tại khu ký túc xá phía tây thành phố, quận Liên Chiểu sẽ được sinh hoạt theo chế độ thông thường, được cung cấp đầy đủ thực phẩm với chế độ ăn 85.000 đồng một người một ngày, trang bị các dụng cụ cá nhân sinh hoạt đầy đủ. Theo đại diện Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu, trong quá trình thực hiện cách ly, nhân viên y tế sẽ tổ chức tiếp đón, đo thân nhiệt, kiểm tra y tế ban đầu cho các trường hợp cách ly. Nếu phát hiện trường hợp có sốt hoặc có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh, nhân viên y tế sẽ tách riêng đưa vào phòng cách ly tạm thời, sau đó đưa đến cơ sở cách ly điều trị theo quy định.